Hiện cả nước còn tồn đọng khá lớn hồ sơ đề nghị công nhận người có công với cách mạng, đặc biệt xuất hiện tình trạng hồ sơ giả, lợi dụng chính sách ưu đãi của Đảng và Nhà nước để trục lợi gây bức xúc trong xã hội.
Trong năm nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặt mục tiêu phấn đấu giải quyết cơ bản 5.000 hồ sơ người có công đang tồn đọng tại địa phương.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, hiện cả nước tồn đọng khá lớn hồ sơ đề nghị công nhận người có công với cách mạng.
Mặc dù thời gian qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng với các tỉnh, thành phố đã có nhiều cố gắng tập trung xem xét giải quyết, nhưng kết quả vẫn còn rất hạn chế.
Đặc biệt, qua mỗi đợt vận dụng để giải quyết thì xuất hiện tình trạng hồ sơ giả.
Không ít trường hợp lợi dụng chính sách ưu đãi của Đảng và Nhà nước để trục lợi cá nhân, gây ảnh hưởng xấu trong dư luận xã hội, tạo bức xúc đối với người có công với cách mạng. Trước hết thì thông qua cái.
Tôi ghi nhận những cái trường hợp đề nghị công nhận liệt sĩ, xác nhận công nhận thương binh, người hưởng chính sách cho thương binh. Trước tình hình đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ trương thí điểm triển khai xem xét xác nhận người có công với cách mạng theo một quy trình chặt chẽ, công khai, dân chủ, phát huy đúng mức trách nhiệm của các cấp, các ngành.
9 tỉnh thành phố được chọn làm điểm và mở rộng là Lai Châu, Bắc Kạn, Thái Bình, Đà Nẵng, Long An, Tiền Giang, Ninh Thuận, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Qua đó, tổ công tác trung ương đã thống nhất.